Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị báo cáo viên các tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc Trung ương, khu vực phía Bắc tháng 3 năm 2018.
Tại hội nghị, đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương đã thông tin chuyên đề về thực trạng hoạt động lễ hội hiện nay.
Điểm mới trong công tác chỉ đạo tổ chức, quản lý, bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp của lễ hội trong năm 2019.
Tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội và công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Cũng tại hội nghị, đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã thông tin về một số điểm mới cơ bản trong hệ thống chính sách pháp luật về bảo hiểm xã hội triển khai thực hiện trong năm 2000.
Một số nhiệm vụ trọng tâm đặt ra đối với hệ thống chính trị nhằm thực hiện mục tiêu bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Ban Tuyên giáo Trung ương yêu cầu các cấp ủy căn cứ nội dung những chuyên đề đã thông tin tại hội nghị.
Để tuyên truyền đầy đủ, nhất quán tới cán bộ, đảng viên và mọi tầng lớp nhân dân.